Hà Nội thêm 32.317 F0, 5 quận huyện ghi nhận hơn 1.000 ca Covid-19 mới.
Tối mùng 7 tháng 3, Sở Y tế Hà Nội thông tin trên địa bàn đã phát hiện thêm 32.317 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong 24 giờ qua, Hà Nội ghi nhận thêm 32.317 ca bệnh, 12.443 ca trong cộng đồng, 19.874 ca đã cách ly.
Bệnh nhân phân bố tại 542 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện thị xã ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Sóc Sơn 1.778, Đông Anh một.
Nam Từ Liêm 1.559, Gia Lâm 1.499, Mê Linh một.
Cộng dồn số F tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 430.525 ca.
Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo người dân trên địa bàn thành phố khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng.
Khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, mất khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS cov hai miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.
Hoặc liên hệ với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội qua số điện thoại 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn.
Với tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại thủ đô, Công ty Cổ phần Xe khách Hà Nội vừa có văn bản kiến nghị.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tạm thời điều chỉnh giảm hơn 50% tần suất các tuyến xe buýt kế cận, không trợ giá do ảnh hưởng dịch COVID-19.
Nguyên nhân được đơn vị này đưa ra là do dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp và ngày càng lan rộng, khiến hoạt động kinh doanh vận tải hành khách gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt, sản lượng hành khách từ đầu năm 2022 đến nay của các tuyến sụt giảm nghiêm trọng và chưa có dấu hiệu dừng lại, dẫn đến việc kinh doanh gặp khó, đặc biệt trong bối cảnh giá nhiên liệu liên tục tăng cao.
Để đảm bảo hiệu quả sản xuất kinh doanh và duy trì dịch vụ vận tải phục vụ hành khách, chúng tôi xin báo cáo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Cho phép công ty tạm thời giảm tần suất hoạt động của các tuyến buýt kế cận trong thời gian diễn ra dịch bệnh, lãnh đạo Công ty Cổ phần Xe khách Hà Nội kiến nghị.
Liên quan đến vấn đề này, ông Nguyễn Tuyển, trưởng phòng quản lý vận tải Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, Sở sẽ chấp thuận theo đề xuất của công ty cổ phần xe khách Hà Nội.
Ông Tuyển nhấn mạnh, trong bối cảnh dịch covid mười chín.
Các tuyến buýt không trợ giá sẽ căn cứ vào thực tế để điều chỉnh như tuyến cố định.
Hiện tại xe không có nhiều khách nên không thể bắt các doanh nghiệp chạy theo tần suất kế hoạch.
Nhất là trong bối cảnh khi xăng dầu lại liên tục tăng giá.
Có thể thấy, với số ca mắc tăng cao ở Hà Nội như hiện nay.
Người dân cũng hạn chế việc đi lại bằng phương tiện công cộng để tiết kiệm nhiên liệu và phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Thì việc đề xuất giảm lượng xe buýt là hoàn toàn hợp lý.
Tình hình dịch covid 19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 6 tháng 3 đến 16 h ngày bảy tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 147.358 ca nhiễm mới, trong đó có 23 ca nhập cảnh và 147.335 ca được ghi nhận trong nước.
Tăng 5.207 ca so với ngày trước đó, tại 63 tỉnh thành phố, có 90.390 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 32.317 ca, Nghệ An 10.153, Bắc Ninh 7.873, Phú Thọ 4.326, Hưng Yên 3.978, Sơn La 3.953, Hòa Bình 3.866, Hải Dương 3.799, Bình Dương 3.644, Nam Định 3.455, Lạng Sơn 3.118, Tuyên Quang 2.989, Quảng Ninh 2.
Thái Nguyên 2 793, Bắc Giang 2 793, Đắk Lắc 2 789, Vĩnh Phúc 2 783, Ninh Bình 2 624, Cà Mau 2 534, Thái Bình 2 410, Hà Nam 2 391, Gia Lai 2 363, Cao Bằng 2 225, Điện Biên 2 189, Quảng Bình 2.
Thành phố Hồ Chí Minh 2.120, Hà Giang 2.110, Yên Bái 2.100, Lào Cai 1.969, Bình Phước 1.924, Đà Nẵng 1.883, Bình Định 1.869, Lai Châu 1.749, Quảng Trị 1.590, Khánh Hòa 1.566, Thanh Hóa 1.151, Lâm Đồng 1.125, Hải Phòng 947, Bến Tre 912, Phú Yên 800.
Hà Tĩnh 847, Đắk Nông 807, Bà Rịa Vũng Tàu 757, Tây Ninh 683, Quảng Ngãi 571, Bắc Cạn 567, Bình Thuận 524, Con Tum 359, Quảng Nam 346, Thừa Thiên Huế 322, Bạc Liêu 314, Vĩnh Long 217, Kiên Giang 126, Cần Thơ 126, Trà Vinh 111, Long An 96, Sóc Trăng 55, Đồng Tháp 49, Đồng Nai 43, An Giang 43, Tiền Giang.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Hải Phòng giảm 4.207, Thành phố Hồ Chí Minh giảm 759, Bắc Cạn giảm 500.
Các địa phương ghi nhận số ca tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hà Nội tăng 2.740, Nghệ An tăng 2.574 và Gia Lai tăng 2.000.
trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận là hà nội tăng hai bảy trăm bốn mươi hà nội tăng hai năm trăm bảy mươi bốn và gia lai tăng hai ba trăm sáu mươi ba

Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 4.582.058 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 4.574.560 ca, trong đó có 2.715.623 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh.
553 40, Hà Nội 427 351, Bình Dương 315 504, Bắc Ninh 151 409 và Quảng Ninh một trăm hai.
Về tình hình điều trị, số liệu do các sở y tế tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 36.993 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là hai.

Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.104 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.173 ca, thở oxy dòng cao HFNC 488 ca, thở máy không xâm lấn 108 ca, thở máy xâm lấn 327 ca, ECMO 8 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 6 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 7 tháng 3, ghi nhận 78 ca tử vong.
Tại Hà Nội 15, Quảng Bình 7 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 6 ca trong 2 ngày.
Hà Nam 5 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 4 ca, Hải Dương 4, Nghệ An 4, Thanh Hóa 4 ca trong 2 ngày, Bình Định 3, Hòa Bình 3, Cà Mau 2, Hà Tĩnh 2, Hải Phòng 2, Lâm Đồng 2, Thái Nguyên 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, An Giang, Bình Dương, Bình Thuận, Cần Thơ, Cao Bằng, Đồng Nai, Đồng Tháp, Nam Định, Ninh Bình, Sóc Trăng và Tây Ninh, mỗi tỉnh có 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 91 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.891 ca, chiếm tỷ lệ 0,9% so với tổng số ca nhiễm.